Tại Bộ Y tế, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 tổ chức họp trực tuyến thảo luận một số nội dung công việc.
Triển khai theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Trong đó, một số nội dung quan trọng như tiếp tục đẩy mạnh công tác sàng lọc, xét nghiệm đối với các đối tượng liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai.
Việc chuẩn bị các trang thiết bị y tế để chuẩn bị cho tình huống dịch xảy ra ở cấp độ lớn hơn.
Ban chỉ đạo đã ban hành công điện 1782 ngày 31 tháng 3 gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố về việc thực hiện cách ly các trường hợp.
Đã từng đến Bệnh viện Bạch Mai, việc ra soát khoanh vùng những người liên quan căn bản đã được kiểm soát.
Tính đến 12 giờ trưa nay đã xác định được công ty Trường Sinh cung cấp dịch vụ cho 5 đơn vị ngành y tế là Bệnh viện Bạch Mai.
Cả hai cơ sở, Bệnh viện Hữu Nghị, Bệnh viện Nội tiết Trung ương cơ sở 2, Bệnh viện A Thái Nguyên.
Hiện việc khoanh vùng và tổ chức xét nghiệm cách ly đang được tiến hành.
Các đơn vị liên quan. Đối với việc tổ chức test nhanh, hiện tại được khẳng định chỉ mang tính chất đánh giá sơ bộ khả năng lây lan để có phương án thực hiện.
Còn không phải là kết quả cuối cùng xác định một bệnh nhân có dương tính với SARS-CoV-2.
Ban chỉ đạo quốc gia cũng khuyến cáo người dân tuân thủ lời kêu gọi của Thủ tướng về cách ly xã hội, hạn chế đi lại trừ khi thực sự cần thiết.